Sau một thời gian vắng bóng do sự phản ứng của dư luận và báo chí, thì gần đây tình trạng bảo hiểm giá rẻ với mức giá 10.000 đồng lại như nấm mọc sau mưa xuất hiện tràn lan khắp thành phố Hồ Chí Minh.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về thực trạng này.
Bản quảng cáo ghi bảo hiểm xe máy, bảo hiểm cho hai người ngồi trên xe giá 10.000 đồng một năm.
Nhưng thực chất, đây chỉ là hình thức câu khách của người bán.
Nếu khách nào tấp vào mua hàng sẽ được chào giá với mức 66.000 đồng, giảm còn 50.000 đồng cho gói bảo hiểm bắt buộc dành cho phương tiện.
Và 20.000 đồng giảm còn 10.000 đồng dành cho bảo hiểm tự nguyện kèm theo cho hai người ngồi trên xe.
Hành vi treo đầu dê bán thịt chó và cũng có thể gọi là lừa đảo, cùng với việc buôn bán tự phát không ai quản lý, kiểm soát đã tạo nên sự bức xúc cho người dân thành phố.
Bảo hiểm này một năm à, là 50.000.
Còn cái này.
Còn này là 10.000 một năm.
Mà hai cái khác nhau sao là anh cũng chưa hiểu rõ.
Bây giờ em nói một lần cho anh rõ nè.
Có nghĩa là mình mua tờ vàng này đúng không?
Là khi mình gây tai nạn á cho người ta là xe người ta bị hư.
Anh sẽ được đền bù là từ 70 triệu đồng là đền bù cho người bị hại á.
Vậy sao cái bảng mình để là bảng 10.000 năm là sao?
Ngàn là có nghĩa là bảo hiểm là người là 10 ngàn, hồi là 20 ngàn lận.
Nhưng bữa nay là tụi em giảm giá xuống còn 10.000 là của người thôi.
Nếu như mà mình mua cái bảo hiểm 10.
Không thì có được không? Nó không có giá trị.
Nó chỉ đi kèm như cái này nó mới có giá trị thôi.
Còn không là không thể không mua đâu.
Theo tôi thì tôi không hiểu mình nhà nước mà làm như thế nào.
Mà tại sao để cho những cái người mà họ bán mà bán rong, bán rẻ ngoài đường mà 10 ngàn á.
Tôi không hiểu, tôi nghĩ chỉ có lường gạt thôi.
Tại khi mà bán ba cái bảo hiểm đó là phải có công ty, phải có cái trách nhiệm.
Chứ còn mà tôi thấy mạnh ai nó bán đầy đường.
Cứ 10 ngàn mà tôi không hiểu bảo hiểm gì mà 10 ngàn.
Nó phi lý ở chỗ đó.
Theo ghi nhận của nhóm phóng viên.
Thì hầu như hàng trăm nhân viên đứng bán tại các tuyến đường trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đều bán chung bảo hiểm xe máy của công ty cổ phần bảo hiểm bưu điện.
Và trung bình mỗi ngày, mỗi nhân viên bán hàng này bán được trên dưới 20 phiếu bảo hiểm.
Thực tế này cho thấy nguồn lợi từ việc buôn bán tự phát làm mất mỹ quan đô thị thành phố.
Đã mang đến nguồn lợi không nhỏ cho công ty bảo hiểm này.
Còn đối với người dân thì việc mua bảo hiểm ở giữa đường là do mua để đối phó với cảnh sát giao thông.
chứ cũng chẳng quan tâm đến việc khi xảy ra tai nạn có lấy được tiền bảo hiểm hay không. Đi đường sợ công an nó thổi rồi này kia, mình có hợp lệ cho nó dễ dàng chứ không có chờ tiền bảo hiểm này kia không có. Theo chú nghĩ vậy. Không an toàn tôi không mua. Cái nào ví dụ như mình mua trong cái giống như cái.
Thương hiệu đàng hoàng thì mình mua. Theo luật bảo hiểm, thông tin người đăng ký bảo hiểm phải được đăng ký trên hệ thống thông tin bảo hiểm quốc gia.
Nhưng tại các điểm bán bảo hiểm vỉa hè, người bán chỉ lấy bút ra.
Điền thông tin trực tiếp trên giấy bảo hiểm rồi đưa cho khách.
Như vậy, nếu người bán không đăng ký trên hệ thống thông tin bảo hiểm quốc gia.
Người mua sẽ không được đền bù, chi trả khi gặp sự cố về giao thông.
Và khi đó cũng chẳng biết đi đâu để tìm người để bán phiếu bảo hiểm cho mình.
Vì vậy, người dân cần thận trọng trước khi quyết định mua bảo hiểm.
Tại các điểm bán bảo hiểm lòng lề đường như hiện nay.